Phiên họp thứ 5 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc. Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc bố trí vốn đầu tư cho các dự án của Kiểm toán Nhà nước giai đoạn 2017-2020 và đề án của Kiểm toán Nhà nước về chế độ tiền lương, phụ cấp, trang phục và chế độ ưu tiên đối với cán bộ công chức của Kiểm toán Nhà nước và cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm.
2016. Cho ý kiến về việc bố trí vốn đầu tư cho các dự án của Kiểm toán Nhà nước giai đoạn 2017-2020 và đề án của Kiểm toán Nhà nước về chế độ tiền lương, phụ cấp, trang phục và chế độ ưu tiên đối với cán bộ công chức của Kiểm toán Nhà nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với việc bố trí số tiền lương trong giai đoạn 2017-2020 là 3.145,8 tỷ đồng.
Để kiểm toán nhà nước tiếp tục triển khai các dự án đã đầu tư đang triển khai dở dang.
Đã khởi công được tiếp tục triển khai thực hiện theo đúng danh mục đã được Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao Ủy ban Tài chính Ngân sách chủ trì phối hợp với Ủy ban Pháp luật, Kiểm toán Nhà nước, Bộ Nội vụ, Bộ Tư pháp xây dựng dự thảo nghị quyết.
Để cụ thể hóa điều 62 Luật Kiểm toán Nhà nước năm 2015, xin ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để thông qua.
Thời gian còn lại, các đại biểu cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm 2015.
Cũng trong phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các phó chủ tịch Quốc hội và thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quyên góp ủng hộ đồng bào chịu ảnh hưởng của lũ lụt miền Trung thời gian qua.